Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, khối không khí mát ở Bắc Bộ vẫn còn duy trì.
Vì thế, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trong sáng nay trời tiếp tục có mây nhiều.
Sương mù nhẹ còn xuất hiện trong khoảng thời gian từ nay đến trước 9 giờ sáng.
Sau 9 giờ ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ mây giảm dần và trời sẽ chuyển nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này tăng lên mức từ 31 đến 33 độ.
Với các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của khối không khí mát là không nhiều.
Nên trời vẫn có nắng sớm.
Nóng tiếp tục xảy ra ở khu vực các tỉnh Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình với ngưỡng nhiệt cao 35 ba mươi 37 độ.
Lưu ý là chiều tối và tối nay, ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Có khả năng xuất hiện trở lại những cơn mưa rào và rông.
Cần chú ý tới khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa rông.
Với miền Trung lúc này thì ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An trời cũng đang có được tình trạng mây nhiều.
Và khá mát mẻ với mức nhiệt từ 26 đến 27 độ.
Tuy nhiên đến trưa và chiều trời có nắng và nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Dự báo nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở cả ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng như khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận sẽ giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó thì ở khu vực các tỉnh thành phố từ Quảng Bình.
Trở vào đến Phú Yên, trời tiếp tục có nắng sớm và có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao 36 ba mươi tám độ.
Lưu ý trong chiều tối nay thì ở Thanh Hóa và phần phía tây của tỉnh Nghệ An.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông mạnh, kèm theo nguy cơ xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trời đã chuyển nắng từ sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở toàn bộ năm tỉnh của Tây Nguyên.
Duy trì trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Tỉnh Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Trên biển, dự báo trong ngày hôm nay, thời tiết trên các vùng biển của nước ta vẫn khá ổn định.
Ở khu vực Bắc và giữa của Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Duy trì gió nam với cường độ chỉ ở mức cấp 4.
Riêng ở khu vực Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.